Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Vũ Đức Long.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Qua phóng sự này, cơ quan công an yêu cầu những ai là nạn nhân bị đối tượng Vũ Đức Long lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Nhưng chưa làm đơn trình báo với cơ quan công an, đề nghị liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên.
Để được giải quyết theo quy định của pháp luật.
Vâng, thưa quý vị, một thông tin mà chúng tôi vừa nhận được, phóng viên Bửu Tâm đang có mặt tại cụm thi của thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ cung cấp thêm những thông tin về tình hình an ninh trật tự tại đây.
Cũng như tình hình an ninh an toàn giao thông môn thi đầu tiên kết thúc tại cụm thi này.
Hải nhớ nhất nghe rồi. Máy. Hồng Thoa xin chào trường quay. Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Kính thưa quý vị và các bạn, nhằm đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trong kỳ thi tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố đã chủ động rà soát các cụm thi, các địa điểm thi.
Nhất là những nơi có phức tạp về trật tự giao thông để có kế hoạch bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, đảm bảo cho các thí sinh đi lại được thuận lợi và an toàn trong suốt kỳ thi.
Theo ghi nhận của chúng tôi thì tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh trong buổi sáng ngày hôm nay.
Đã được đảm bảo thông suốt, không xảy ra ùn tắc giao thông.
Việc bố trí lực lượng tại các giao lộ phức tạp và các tuyến đường trọng điểm xung quanh các địa điểm tổ chức thi được duy trì ổn định.
Tạo điều kiện cho các thí sinh đến địa điểm tổ chức thi được thuận lợi, an toàn và đúng thời gian quy định.
Và có mặt bên cạnh Hùng Thành lúc này là một đại diện của lực lượng cảnh sát giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh.
Xin đồng chí có thể cho biết là tình hình đơn vị mình đã triển khai đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia như thế nào?
Thực hiện kế hoạch của phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố Hồ Chí Minh về chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông.
Tập trung lực lượng đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tạo điều kiện thuận lợi cho các thí sinh thi đạt kết quả tốt của năm 2019.
Riêng đội cảnh sát giao thông Chợ Lớn thì trên địa bàn có 4 quận, quận 5, quận 6, quận 10, quận 11.
Trong đó có 9 trường tổ chức 9 cái điểm thi và trong 9 điểm thi có một cái điểm là trường Đại học Bách Khoa có hơn 2.500 thí sinh tham gia dự thi.
Ngay từ đầu, đội cảnh sát giao thông Chợ Lớn cũng có kế hoạch tuần tra kiểm soát, bố trí lực lượng tuần tra trên đường.
Buổi sáng các thí sinh đến trường thì tạo điều kiện thuận lợi cho các em, không xử phạt mà chủ yếu là tuyên truyền nhắc nhở.
Để tạo điều kiện cho thí sinh đưa các em đến trường cho kịp thời gian.
Đồng thời trước cổng trường cũng phối hợp với công an phường và các lực lượng thanh niên tình nguyện giải tỏa trật tự, không để ùn tắc giao thông trước khu vực cổng trường.
Cũng như là phụ huynh đưa thí sinh đến trường hoặc là khi ra về không để xe dừng đậu ở khu vực trước cổng trường gây ách tắc giao thông.
Đồng thời bố trí lực lượng ở các giao lộ phụ cận với cổng trường để kịp thời giải quyết ùn tắc, không để liên quan đến cổng trường.
Tạo điều kiện thuận lợi cho anh em đi, cho các thí sinh đi lại thi đạt kết quả tốt.
Xin cảm ơn đồng chí.
Trước kỳ thi diễn ra, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản chỉ đạo Công an Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp hỗ trợ các cụm thi đảm bảo an toàn từ khâu in sao đề thi, bảo vệ các địa điểm thi, áp tải vận chuyển, bàn giao đề thi.
Mỗi hội đồng thi có một cán bộ an ninh quận và hai công an phường túc trực để giữ an ninh tại trường thi.
Và bây giờ Hoa kính mời quý vị khán giả cùng đến với một chia sẻ của một bạn thí sinh vừa thi kết thúc môn thi đầu tiên.
Xin chào bạn, bạn có thể chia sẻ cảm giác của mình hôm nay sau khi làm bài môn thi đầu tiên đó là môn toán được không? Dạ, thì đề thi năm nay em cũng thấy nó tương đối, không khó cũng không dễ. Thì trong đề toán là có 10 câu thì trong đó có 7 câu là mình có thể làm được, còn 3 câu là cho học sinh giỏi.
Để thi tốt nghiệp thì em nào cũng được trên 50%. Bạn thấy đề thi năm nay như thế nào, dễ hay khó đối với bạn và các bạn bè cùng thi? Em thấy là tương đối, tại em thấy mấy bạn của em ra cũng nhiều, ra sớm mà ra cũng nhiều. Em thấy tình hình an ninh trật tự trong phòng.

Thi của Hà Nội, tình hình an toàn giao thông, an ninh trật tự của các cụm.
Thi diễn ra như thế nào trong bối cảnh Hà Nội?

em thấy là tương đối tại em thấy mấy bạn của em ra cũng nhiều ra sớm là ra cũng nhiều

giám thị can thi thì nghiêm còn các bạn thì cũng nghiêm túc thực hành theo điều lệ của thi

Indonesia tiến hành rà soát, đánh giá lại toàn bộ các máy bay, phương tiện, khí tài của quân đội nước này để có kế hoạch hiện đại hóa hoặc đổi mới sau vụ việc này.
Sau khi xảy ra vụ đánh bom xe nhằm vào trường công tố Ai Cập ở thủ đô Cairo, vụ ám sát đầu tiên nhằm vào một quan chức cấp cao của nước này trong suốt hàng chục năm qua.
Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi cam kết sẽ đẩy mạnh chiến dịch trấn áp và xét xử những kẻ cực đoan.
Một động thái được đề.
Cập liên quan đến chiến dịch này là Ai Cập sẽ sửa đổi các đạo luật trong vòng vài ngày tới nhằm cho phép các cơ quan tư pháp hoạt động hiệu quả hơn.
Tổng thống Ai Cập cũng khẳng định sẽ đưa kẻ đứng đằng sau vụ đánh bom xe nhằm vào trưởng công tố nước này ra trước công lý.
Tổng công tố Ai Cập Hisham Barakat đã thiệt mạng sau khi đoàn xe của ông bị đánh bom ở thủ đô Cairo trong ngày 29 tháng 6.
Một tổ chức khủng bố đóng tại bán đảo Sinai từng tuyên bố ủng hộ lực lượng nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã lên tiếng nhận thực hiện vụ tấn công này.
Phần cuối của bản tin sẽ là Trung Bộ trong mấy ngày sắp tới.
Phía Tây Bắc Bộ dự báo trong 3 ngày tới, mây thay đổi, ngày nắng nóng, đến chiều tối xuất hiện mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất là từ 36 đến 39 độ.
Riêng Lai Châu, Điện Biên và phần Tây Bắc Sơn La, nhiệt độ chỉ dao động trong khoảng từ 32 cho tới 35 độ.
Khu vực phía đông dãy Hoàng Liên Sơn tiếp tục duy trì kiểu thời tiết nắng nóng với nền nhiệt độ cao, độ ẩm thấp và độ bốc hơi nước mạnh trong ngày mùng 2 và ngày mùng 3.
Sang đến ngày mùng 4, áp thấp nóng từ phía Tây bắt đầu suy yếu dần, nên nhiệt độ có xu hướng giảm, nắng nóng thu hẹp về phạm vi và cả cường độ.
Đến chiều tối và đêm, những cơn mưa dông có khả năng xuất hiện sẽ giúp giải nhiệt cho khu vực này.
Nhiệt độ là từ 27 cho tới 37 độ.
Khu vực miền Trung.
Các tỉnh từ Thanh Hóa vào đến Thừa Thiên Huế, dự báo trong 3 ngày tới thời tiết chưa có dấu hiệu biến đổi theo chiều hướng khả quan.
Nắng nóng tiếp tục diễn ra trên diện rộng với mức nhiệt cao nhất ngày là từ 36 đến 39 độ, kết hợp với độ ẩm không khí thấp khiến cho cảm giác nóng tăng lên rất nhiều.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4, mây thay đổi, ngày nắng nóng, đến chiều tối khả năng có mưa rào và dông vài nơi.
Gió Tây Nam cấp.

Nhiệt độ cao nhất là từ 25 cho tới 38 độ.
Khu vực Tây Nguyên, gió mùa Tây Nam có dấu hiệu hoạt động mạnh dần, gây mưa rào và dông trở lại trên khu vực trong 3 ngày tới.
Vào lúc chiều tối, trong cơn dông có thể xuất hiện các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như tố lốc, sấm sét và gió giật mạnh, nên các bạn lưu ý hạn chế di chuyển ngoài đường trong cơn dông mạnh.
Nhiệt độ là từ 21 cho tới 33 độ.
Các tỉnh Nam Bộ đang trải qua thời kỳ tạm gián đoạn giữa mùa mưa nên nền nhiệt độ có thể tăng lên.
Trong mấy ngày tới, khu vực miền Đông Nam Bộ, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh có nơi xấp xỉ 35 độ vào thời điểm giữa trưa, đến chiều tối khả năng xuất hiện mưa rào và dông rải rác.
Bản tin 113 online hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.